Thưa quý vị, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Vừa qua, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp nhận Nguyễn Thị Thu Phương.
Trưởng bộ phận thư ký tài chính Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế hay được gọi là công ty AIC.
Là đối tượng liên quan đến sai phạm trong vụ án xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh.
Đã về nước đầu thú để được xem xét hưởng khoan hồng của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang phối hợp với các đơn vị chức năng.
Tiến hành các biện pháp điều tra làm rõ hành vi phạm tội của Nguyễn Thị Thu Phương.
Và các bị can khác. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị các bị can, bị án.
Đối tượng bỏ trốn khác trong các vụ án vụ việc liên quan đến công ty AIC trực tiếp.
Hoặc thông qua gia đình, người thân, các cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài.
Để liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đầu thú hưởng khoan hồng của pháp luật.
Trường hợp tiếp tục trốn tránh sẽ bị khởi tố, truy tố, xét xử theo đúng quy định của pháp luật.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác, vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân.
Thành phố Hà Nội tuyên án đối với bị cáo Nguyễn Đức Trung và 14 bị cáo khác trong vụ nâng khống.
Giá cây xanh để đưa vào hồ sơ dự toán quyết toán, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Hơn 34,7 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội bị tuyên 18 tháng tù.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, cộng với 12 năm tù.
Của ba bản án trước đó, tổng hợp hình phạt đối với ông Trung là 13 năm 6 tháng tù.
Hai bị cáo Vũ Kiên Trung là cựu chủ tịch hội đồng thành viên công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên công viên cây xanh Hà Nội và Bùi Văn Mận, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Phát triển sinh thái xanh, lần lượt lĩnh án 6 năm tù và 7 năm tù, cùng về tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Hai bị cáo còn lại bị tuyên án từ 24 tháng tù treo đến 8 năm tù.
Về trách nhiệm dân sự, tòa buộc các bị cáo thuộc công ty cây xanh và công ty sinh thái xanh liên đới.
Bồi thường hơn 34 tỷ đồng cho Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang vừa khởi tố và ra lệnh tạm giam.
Trương Văn Phàn, Trần Lê Lam Khang, Nguyễn Văn Vũ Linh, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Quốc Tây.
Cùng chú tại xã Kiến An, huyện Chợ Mới về tội cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày 2 tháng 7, Phàn và Khang sau khi đi nhậu về.
Nghe tin Gia Huy bị người khác chém gây thương tích nên đã về nhà lấy dao tự chế, cây chĩa ba.
Rồi rủ thêm Linh và Tây đi tìm đối thủ trả thù cho Gia Huy.
Khi nhóm của Tây đi đến khu vực ấp Họa Hạ, xã Kiến An thì cả nhóm đứng chờ để chặn đối phương chém trả thù.
Thấy Nguyễn Văn Quốc Huy và Trần Trọng Duy cùng chú tại xã Kiến Thành, huyện Chợ Mới, tưởng là các đối tượng.
Đã chém ra Huy nên nhóm của Tây chặn lại, dùng hung khí mang theo chém gây thương tích cho Huy và Duy.
Vào ngày hôm nay, Công an quận 10 thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan điều tra.
Làm rõ vụ người đàn ông tử vong bất thường trên vỉa hè đường Lý Thường Kiệt.
Vào khoảng 6 giờ cùng ngày, người dân phát hiện người đàn ông khoảng 30 tuổi nằm bất động trên vỉa hè đường Lý Thường Kiệt.
Thuộc phường 14 quận 10. Kiểm tra thì thấy người đàn ông đã tử vong trong tình trạng một tay ôm ngực.
Người có vết bầm, cơ thể dính máu.
Nghi người đàn ông bị đánh dẫn đến tử vong.
Người dân đã báo cơ quan công an. Nhận được tin báo, công an có mặt phong tỏa hiện trường.
Trích xuất camera để điều tra, thu thập dấu vết, đồng thời lấy lời khai những người dân xung quanh để làm rõ vụ việc.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang cũng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự.
Tuyên phạt y án sơ thẩm đối với 8 bị cáo cùng chú tại huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang.
Tổng cộng 48 năm tù giam về tội cướp tài sản.
Bị hại trong vụ án này là Lê Hoàng Kiên, chú.
Theo bản án sơ thẩm thì Nguyễn Thị Nghĩa và cho Lê Hoàng Kiên vay tiền và nhiều lần không đòi được.
Nhận lời thuê của Nghĩa, Nguyễn Văn Khang cùng với Lê Trí Thiện, Lê Vĩ Khang, Nguyễn Quốc Khánh.
Huỳnh Quốc Toản và Lê Văn Vẽ đã cùng với Nghĩa và Nguyễn Thị Thúy An là em ruột của Nghĩa.
Mang hung khí hai lần đi đến nhà Kiên đập phá tài sản, buộc anh Kiên ký giấy nợ.
Và dùng hung khí đe dọa cướp hai chiếc điện thoại di động cùng một sợi dây chuyền.
Tại phiên phúc thẩm, hội đồng xét xử phúc thẩm đã bác toàn bộ kháng cáo của 8 bị cáo.
Tuyên phạt Nguyễn Thị Nghĩa là chủ mưu trong vụ án 8 năm tù. Nguyễn Văn Khang, Huỳnh Quốc Toản.
Và Nguyễn Thị Thúy An, mỗi bị cáo 7 năm tù. Các bị cáo Lê Văn Vẽ, Nguyễn Quốc Khánh, Lê Trí Thiện.
Mỗi người 5 năm tù và bị cáo Lê Vĩ Khang 4 năm tù về tội cướp tài sản.